Quý vị đang theo dõi những tin tức mới nhất liên quan đến diễn biến vụ sát hại nữ chủ shop xinh đẹp tại Bắc Giang.
Mới nhất, theo tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường, trưởng văn phòng luật sư chính pháp đoàn luật sư thành phố Hà Nội.
Đã có những nhận định rất rõ về hành vi đặc biệt nguy hiểm của đối tượng Phạm Thị Hà.
Vậy nữ nghi phạm này sẽ phải đối diện với bản án nào? Mời quý vị cùng theo dõi.
Cụ thể, liên quan tới vụ giết nữ chủ shop quần áo, Công an tỉnh Bắc Giang cho biết quá trình điều tra vụ án giết người.
Xảy ra đêm 11 tháng 4 tại thị trấn Nhã Nam, huyện Tân Yên, đơn vị đã bắt giữ thành công đối tượng Phạm Thị Hà.
Sinh năm 1984, trú tại tổ dân phố Cầu Thượng, thị trấn Nhã Nam, vào sáng ngày 12 tháng 4.
Khi bị bắt, đối tượng Hà đang lẩn trốn tại một khu nhà hoang thuộc thị trấn Nhã Nam.
Tại cơ quan công an, bước đầu Phạm Thị Hà đã khai nhận về hành vi phạm tội của bản thân.
Sau khi gây án, trong quá trình lẩn trốn, Hà đã sử dụng thuốc diệt chuột để tự tử nhưng không thành.
Dưới góc độ pháp lý, trao đổi với báo chí, tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường, trưởng văn phòng luật sư chính pháp.
Đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho biết, đây là vụ án nghiêm trọng về an ninh trật tự.
Đối tượng đã sử dụng dao nhọn đâm nhiều nhát vào người nạn nhân khiến nạn nhân tử vong.
Những dấu vết để lại trên cơ thể nạn nhân cho thấy hành vi của đối tượng gây án là rất hung hãn.
Coi thường pháp luật, coi thường tính mạng của người khác.
Luật sư Cường nói chỉ vì mâu thuẫn nhỏ nhặt mà đối tượng đã ra tay sát hại nạn nhân với nhiều nhát dao chí mạng.
Hành vi trong trường hợp này sẽ được xác định là có tính chất côn đồ.
Nên đối tượng gây án sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự theo quy định tại khoản 1.
Điều 123 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017 với khung hình phạt là phạt tù từ 12 đến 20 năm.
Tù chung thân hoặc tử hình.
Sau khi thực hiện hành vi phạm tội.
Đối tượng này còn bỏ trốn, gây khó khăn cho cơ quan điều tra.
Nên hung thủ sẽ phải chịu mức án nghiêm khắc.
Với những người không tố giác tội phạm.
Che giấu tội phạm nếu có thì cũng sẽ bị xử lý theo quy định pháp luật.
Theo luật sư Cường, hành vi trốn tránh bỏ trốn có thể liên lụy đến người thân bạn bè.
Trường hợp những người thân quen với nghi phạm biết rõ người này đang bị truy tìm.
Đã thực hiện hành vi giết người nhưng vẫn che giấu giúp sức, không tố giác.
Thì những người này có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Về tội che giấu tội phạm hoặc tội không tố giác tội phạm theo quy định của pháp luật.
Luật sư Cường cho hay ngoài trách nhiệm hình sự mà đối tượng phải chịu trước pháp luật.
Thì đối tượng gây án trong vụ án này sẽ phải bồi thường toàn bộ thiệt hại cho gia đình nạn nhân.
Thiệt hại bao gồm chi phí cứu chữa trước khi chết, tiền mai táng theo phong tục địa phương.
Tiền cấp dưỡng cho người mà nạn nhân có nghĩa vụ cấp dưỡng.
Và một khoản bồi thường tổn thất về tinh thần khoảng 100 tháng lương cơ bản.
Hai bên có thể thỏa thuận với nhau.
Với mức bồi thường.
Trong trường hợp người nhà của nạn nhân không thỏa thuận được với đối tượng gây án.
Về mức bồi thường thì có thể đề nghị tòa án giải quyết theo quy định pháp luật.
Hiện vụ giết nữ chủ shop quần áo ở Bắc Giang đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Như vậy đến thời điểm này, theo nhận định của luật sư Đặng Văn Cường.
Hành vi của hung thủ được xác định có tính chất côn đồ nên sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Với hình phạt cao nhất có thể là tử hình.
Nạn nhân đẹp người đẹp nết.
Nhiều người dân quanh khu vực từng tiếp xúc đều đánh giá nạn nhân M là cô gái rất ngoan hiền.
Đẹp người đẹp nết.
Chiều 12 tháng 4, gia đình đang tổ chức lễ an táng cho cô gái trẻ GTTM, sinh năm 1997.
Là chủ shop quần áo ở tổ dân phố Cầu Thượng, thị trấn Nhã Nam, huyện Tân Yên, Bắc Giang.
Bị sát hại vào tối 11 tháng 4.
Người dân quanh khu vực ai ai cũng xót thương cho số phận của cô gái trẻ.
Rất nhiều người thân, hàng xóm có mặt để chia sẻ nỗi đau với gia đình cô gái xấu số.
Nhiều người từng tiếp xúc đều đánh giá M là một cô gái ngoan hiền, đẹp người đẹp nết.
Theo bà L, một người thân trong họ với nạn nhân, cho biết tối 11 tháng 4.
Nhà là shop quần áo của M bị mất nước nên M vào nhà bà ngoại ở gần đó để sinh hoạt.
Thời điểm hơn 20 giờ có ít người qua lại, con ngõ vắng vẻ.
Khi M đến nhà bà thì bất ngờ bị nghi phạm Hà dùng dao tấn công.
Sau khi hàng xóm phát hiện có sự việc ồn ào, liền chi hô, lúc này Hà nhanh chóng tẩu thoát.
Nạn nhân bị mất máu nhiều và tử vong sau đó.
Theo người dân chia sẻ, M theo bố mẹ vào Phú Quốc, Kiên Giang sinh sống nhiều năm trước.
Cuối năm 2021, M trở lại nhà ở Bắc Giang và cùng người thân mở shop bán quần áo.
Trước vụ việc trên, theo vị cán bộ điều tra tại cơ quan công an.
Phạm Thị Hà khai nhận bản thân và nạn nhân GTTM sinh năm 1990.
Trú tại tổ dân phố Cầu Thượng, không có mâu thuẫn thù hằn cá nhân.
Trước đó đối tượng có mua quần áo ở shop của M.
Chiều tối 11 tháng 4, Hà quay trở lại shop và yêu cầu được đổi quần áo.
Lúc này M không đồng ý.
Sau khi lời qua tiếng lại, Hà đã dùng dao chém nhiều nhát.
Khiến chị M tử vong vào khoảng 20 giờ tối cùng ngày.
Sau khi gây án, Hà bỏ lại hung khí tại hiện trường rồi bỏ trốn.
Theo vị cán bộ, đối tượng có biểu hiện bình thường.
Không có bệnh lý về tâm thần như tin đồn trên mạng xã hội lan truyền.
Hiện vụ việc đang được các cơ quan chức năng tiếp tục làm rõ.
Chỉ vì một mâu thuẫn bực tức không đâu vào đâu.
Một cái nhìn, đôi khi chỉ là một câu nói đã gây nên những án mạng.
Xuất phát từ những nguyên nhân rất nhỏ nhặt.
Thậm chí là vớ vẩn.
Đáng lo ngại khi tìm hiểu những vụ án giết người vì những nguyên nhân lãng xẹt.
Điều khiến nhiều chuyên gia phân tích tâm lý tội phạm học cảm thấy bất an.
Chính là việc các đối tượng phạm tội giết người đã xuống tay tàn độc một cách quá dễ dàng.
Có nhiều nguyên nhân dẫn đến việc dễ dàng giết người.
Chỉ vì những mâu thuẫn nhỏ nhặt như thời gian gần đây.
Một số vụ án đoạt mạng người do các thanh thiếu niên gây ra.
Bắt nguồn từ những mâu thuẫn nhỏ nhặt.
Chủ yếu do các đối tượng này đang trong quá trình phát triển về mặt tâm sinh lý.
Do vậy rất dễ dẫn đến những xáo trộn, bùng nổ về mặt cảm xúc.
Tình cảm, nhận thức, dẫn tới những hành động không kiểm soát được.
Một nguyên nhân nữa là những thanh thiếu niên chưa có trải nghiệm.
Nên sự kiểm soát về hành vi còn hạn chế.
Thậm chí là một số đối tượng còn có rối loạn về hành vi liên quan đến chống đối xã hội.
Ngoài ra, một nguyên nhân khác phổ biến dẫn đến vụ trọng án.
Là vì những lý do lãng xẹt.
Là do sự phát triển của xã hội hiện đại ngày nay.
Phim ảnh bạo lực tràn ngập khắp nơi.
Chính vì những ảnh hưởng này mà không ít thanh thiếu niên hiện nay.
Hễ bước ra đường là lận theo dao, mã tấu, tuyếp sắt.
Để sẵn sàng xử lý và sẵn sàng ra tay rất tàn độc.
Trong các vụ án sát hại người có tính chất dã man.
Nguyên nhân một phần xuất phát từ sự gia tăng của yếu tố bạo lực trong xã hội.
Và tiêu cực từ gia đình.
Đa số các vụ con lấy mạng cha, anh em sát hại lẫn nhau.
Là do ảnh hưởng của bạo lực gia đình hoặc một trong những người đó.
Có lối sống thiếu lành mạnh, đặc biệt ở nhóm đối tượng thanh niên.
Đã chứng kiến hành vi phạm tội trong gia đình.
Đặc biệt những mâu thuẫn nhỏ xảy ra trong cuộc sống hàng ngày.
Được tích tụ lâu trong người.
Với những đối tượng có tính côn đồ, khi có thêm một giọt nước làm tràn ly.
Là sẵn sàng xuống tay giết người mà không ghê tay.
Cũng có rất nhiều ý kiến xoay quanh vụ việc này.
Và cư dân mạng đã mạnh dạn chỉ ra bốn nguyên nhân.
Thứ nhất là quan niệm về vị trí và chỗ đứng của mình trong xã hội.
Nhiều người bằng mọi giá đòi hỏi quyền lợi, nhu cầu của mình.
Mà không cần nghĩ tới hậu quả sẽ gây ra cho bản thân.
Thứ hai là dư luận xã hội hiện rất phân tán.
Và có sự khác biệt lớn giữa thành thị và nông thôn, giữa lớp già và lớp trẻ.
Thứ ba, pháp luật đôi chỗ đôi lúc chưa thực sự ảnh hưởng sâu rộng đến tầng lớp xã hội.
Bên cạnh đó, những cơ quan và bộ phận chịu trách nhiệm thực thi luật pháp.
Chưa tạo được thiện cảm và sự tin tưởng nơi người dân.
Chính điều đó làm cho một vài cá nhân cảm thấy pháp luật chưa thật sự công minh.
Và họ tự hành xử theo cách mà mình cho là đúng.
Thay vì để pháp luật can thiệp và giải quyết.
Điều cuối cùng chính là khả năng làm chủ và kiềm chế hành vi của nhiều người hầu như rất thấp.
Họ không nghĩ đến bản thân và gia đình khi quyết định hành vi của mình.
Mà thực hiện rất nóng vội, bốc đồng, không cần quan tâm hậu quả.
Thời gian qua chúng ta đã nghe nhiều về những vụ giết người.
Cố ý gây thương tích nghiêm trọng mà nguyên nhân trực tiếp xuất phát từ những mâu thuẫn nhỏ nhặt.
Đây là một hiện tượng rất đáng quan tâm.
Nó phản ánh những yếu tố không bình thường về nhận thức, tâm lý và kỹ năng sống.
Của một bộ phận dân chúng, nhất là giới trẻ trong bối cảnh cuộc sống đã và đang có nhiều sức ép, căng thẳng.
Trong xã hội ngày nay, cùng với quá trình phát triển hội nhập.
Thì các nhu cầu của cá nhân cũng có nhiều thay đổi và chịu nhiều áp lực.
Mặt khác, những bức xúc tranh chấp, mâu thuẫn, xung đột, căng thẳng trong sinh hoạt.
Đời sống gia tăng không được hóa giải kịp thời.
Trong khi đó, kỹ năng sống, kinh nghiệm sống, nhận thức về xã hội và pháp luật của nhiều người còn rất hạn chế.
Nên khi xảy ra những tình huống bất lợi sẽ rất dễ dẫn đến những hành vi tiêu cực bộc phát.
Mà nghiêm trọng nhất là sử dụng bạo lực để giải quyết mâu thuẫn.
Bên cạnh đó, sự ảnh hưởng và tác động từ những yếu tố tiêu cực của truyền thông, mạng xã hội.
Internet nên có sự lây lan tâm lý xấu dẫn đến sự chai lì cảm xúc.
Trở lại với vụ việc này, theo quý vị, Phạm Thị Hà thuộc một trong những loại nào?
Nghi phạm sẽ phải đối diện với bản án nặng nhất hay không?
Chúng tôi sẽ gửi đến quý khán giả ở những tin tức tiếp theo.
Xin chào và hẹn gặp lại.